Vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm vụ án sai phạm.
Trong việc giao đất vàng từ 8 đến 12 Lê Duẩn.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt y án các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng 5 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm 5 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh về phần xử lý vật chứng và xác định thiệt hại trong vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng không phù hợp với hồ sơ vụ án và quy định của pháp luật nên tuyên bác toàn bộ kháng nghị.
Một đối tượng trong vụ án mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Bùa Lao Tủa sinh năm 1981, trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, sau 16 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 8 năm 2004.
Sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép 20 bánh heroin tại địa bàn bản Thái Hưng.
Xã Mường Sang, huyện Mộc Châu bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Tủa bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa làm rõ bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản gây thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các vụ trộm cắp nói trên thường phá cửa đột nhập vào các công sở.
Cửa hàng kinh doanh và nhà dân, lợi dụng không có người trông coi để trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án và điều tra xác minh.
Ngày 30 tháng 11, công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Đức Thi sinh năm 1999, trú tại huyện Diễn Châu.
Và Võ Anh Đức sinh năm 1993, trú tại thành phố Vinh.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến, trú tại phường Hòa Hương.
Thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng tháng 6 năm 2021, Nguyễn Minh Tiến dùng tài khoản Facebook Huỳnh Đức Tài.
Do Tiến đăng ký trước đó để giả mạo ông Huỳnh Đức Tài, người bán cây hoa lan.
Qua mạng Facebook rồi nhắn tin nói chuyện với ông Trần Hữu Vương.
Trú tại thôn Thuận Long, xã Quế Phong, huyện Quế Sơn, qua Facebook để lừa mua bán lan đột biến.
Tiến đưa ra các thông tin gian dối nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của ông Vương.
Chỉ trong vòng 2 tháng, nạn nhân đã chuyển tổng cộng 251 triệu đồng.
Vào các tài khoản ngân hàng do Tiến cung cấp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo Tiến phải bồi thường cho bị hại số tiền 251 triệu đồng.
Một đối tượng trong vụ mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La.
Bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Cụ thể vào sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm là Pùa Lao Tủa sinh năm 1981.
Trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu sau.

Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép.
Bánh heroin tại địa bàn bản Thái Hưng, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Tủa đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm 4 bị cáo gồm Nguyễn Hoàng Duy.
Chú tại quận Sơn Trà, Đặng Duy Tùng, Nguyễn Tấn Hiếu, chú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và Nguyễn Thị Mỹ Phương trú tại quận Sơn Trà.
Về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2021, Nguyễn Hoàng Duy được bạn nhờ.
Trông coi khách sạn trên đường Hà Bổng, quận Sơn Trà và bắt đầu hoạt động mua bán trái phép chân ma túy.
Duy đã móc nối với bạn tù trước đây là bị cáo Tùng để làm chân rết.
Tùng và Hiếu có nhiệm vụ đi giao nhận ma túy và được trả công bằng ma túy sử dụng hoặc tiền để tiêu xài.
Vào tối ngày 4 tháng 5, công an thành phố đã phát hiện và bắt quả tăng Tùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 98,9 gam ma túy. Khám xét khẩn cấp khách sạn thu giữ hơn 65 gam ma túy các loại.
Riêng bị cáo Phương biết rõ Duy mua bán trái phép chất ma túy nhưng không tố giác tội phạm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Hoàng Duy mức án trung thân.
Đặng Duy Tùng mười 8 năm tù, Nguyễn Tấn Hiếu mười năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Mỹ Phương một năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Công an thị xã Duy Tuyên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai nhận là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tcbtrade com.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond với mục đích thu hút các nhà đầu tư.
Tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn.
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của năm nhà đầu tư tại thị xã Duy Tiên.
Với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và khai thác dữ liệu từ các sàn khi thành lập đến nay.
Đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra đối tượng còn quản trị 8 sàn giao dịch tiền ảo khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đã khởi tố và tạm giam đối với Ninh Đắc Huân để điều tra làm rõ.
Giả làm nhân viên tư vấn thị trường của các công ty cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Khánh Trường sinh năm 1985, trú tại thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, vừa bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Trước đó, công an huyện Thọ Xuân nhận được tin báo của một người đàn ông ở xã Thuận Minh, huyện Thọ Xuân.
Về việc ông đang làm nhà thì có một thanh niên làm nhân viên tiếp thị bán tôn và sắt của cửa hàng bán vật liệu xây dựng.
Đến trả bán hàng.
Tuy nhiên, khi thanh toán tiền với chủ cửa hàng thì người đàn ông này mới biết mình bị lừa nên đã làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Ngay sau khi nhận tin báo, Công an huyện Thọ Xuân đã tập trung điều tra xác minh làm rõ Phạm Khánh Trường là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tính từ ngày 30 tháng 10 đến khi bị bắt, Trường đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn các huyện Thọ Xuân.
Có nhiều tiền án, một siêu trộm chuyên đột nhập vào các biệt thự biển Đà Nẵng để trộm cắp tài sản của người nước ngoài vừa bị sa lưới pháp luật.
Đối tượng này là quản lý của một cơ sở sản xuất vật liệu xây dựng, nhưng do dịch bệnh cơ sở này đóng cửa nên đã đi trộm cắp tài sản để kiếm tiền chi tiêu cá nhân.
Siêu trộm là Võ Thành Bảo Nhân trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận trên đường đi làm về thì phát hiện căn biệt thự không đóng cửa.
Nên đã đột nhập vào lấy cắp điện thoại và nhiều tiền mặt.
Để tẩu tán, Nhân đã đổi toàn bộ tiền thành tiền đô la Mỹ.
Ngoài ra từ đầu tháng 11 đến nay, Nhân cũng đã thực hiện 4 vụ đột nhập khác, lấy trộm tài sản trị giá 60 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền bán tài sản đều được đổi ra đô la Mỹ để cất giấu.
Với nhiều tiền án, Nhân hành động rất tinh vi, thường xuyên nghiên cứu nơi đột nhập trước khi gây án để tránh bị camera an ninh ghi hình.
Ngoài ra, Nhân đã có tiền án trộm cắp tài sản của người nước ngoài vào năm 2007.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với giá trị gần 200 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Tống Ngọc Thắng, sinh năm 1987, trú tại tổ 9 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Do cần tiền mua ma túy sử dụng, từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021, Thắng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 7 vụ tại các căn shop house thuộc.
Thủ đoạn của Thắng là lợi dụng đêm tối đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà.
Sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Thắng để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa thì tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có dấu hiệu gia tăng trở lại bởi sau thời gian dài ẩn mình do giãn cách xã hội.
Trước tình hình này, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã mở đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Và qua một tháng thực hiện đợt cao điểm này, lực lượng công an đã đấu tranh triệt phá 10 vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ lý vào gần 20 đối tượng.
Và theo cơ quan công an, trong số các vụ trộm cắp tài sản trên thì có tới hơn 2/3 số vụ là do người dân đã lơ là và mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Lê Minh Dương, 31 tuổi, trú tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 11, đối tượng Lê Minh Dương phát hiện chiếc xe ô tô tải mang biển số 60C 46815 của ông Phan Khắc Định.
Trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, đỗ trước một cửa hàng vật liệu xây dựng. Trên xe có sẵn chìa khóa nên Dương đã leo lên xe, nổ máy tẩu thoát.
Qua trích xuất hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, sau hơn 48 giờ đồng hồ, công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được đối tượng Lê Minh Dương.
Thu hồi chiếc xe tải bị lấy trộm. Sau khi trộm được, tôi chạy về phường Tân Phú, quận Thủ Đức. Tôi có bán cho một cái gara xe có giá là 25 triệu đồng.
Theo tường trình của ông Phan Khắc Định, việc để xảy ra vụ trộm cắp nói trên là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của gia đình.
Vì gần cả chục năm nay, ông Định vẫn để xe ô tô ở ngoài vỉa hè, trên xe cắm nguyên chìa khóa, không có người trông coi. Sau đó 4 ngày thì công an đã tìm lại được chiếc xe cho gia đình tôi. Qua sự việc đó thì thứ nhất là về phần lỗi bên.
Chúng tôi là đã chủ quan để chìa khóa và không khóa cửa xe, đâm ra là tạo điều kiện cho tên trộm ăn cắp. Cơ quan công an xác định Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game, không có nghề nghiệp ổn định.
Sau khi trộm cắp bán chiếc xe tải được 25 triệu đồng, Dương đã sử dụng hết cho việc mua ma túy sử dụng và chơi game. Tội phạm trộm cắp tài sản thì vẫn giữ một cơ cấu rất lớn trong cái cơ cấu tội phạm hiện nay, chiếm phải gần 50% các cái vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố. Thì trong đó thủ đoạn của các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng cái việc chủ nhà là đi làm để tìm các sơ hở để cậy phá khóa vào để trộm cắp tài sản, hoặc là lợi dụng các cái chủ phương tiện lơ là mất cảnh giác. Liên